Thưa quý vị, sau 10 ngày xét xử, ngày hôm qua 24 tháng 2, Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh đã tuyên án.
Cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Trà Vinh Diệp Văn Thạnh cùng với 16 bị cáo khác.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí cho ngân sách nhà nước hơn 69 tỷ đồng.
Bị cáo Diệp Văn Thạnh bị tuyên phạt 10 năm tù, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Trà Vinh Trần Trường Sơn 6 năm tù.
Các đồng phạm Nguyễn Văn Chiến 4 năm tù, Lý Kiên Trung 6 năm tù, Nguyễn Trọng Nghĩa, Lê Hữu Lễ, Trần Mười cùng 5 năm tù.
Trần Thanh Vũ, Huỳnh Công Chú và Trần Thanh Sơn cùng nhận mức án 3 năm tù.
Ngoài ra, các bị cáo Lê Hoàng Anh bị tuyên 2 năm 7 tháng 19 ngày tù, Phú Thanh Tâm 2 năm 1 tháng 20 ngày tù và đều được trả tự do tại tòa.
Bị cáo Trần Ngọc Long bị tuyên án 3 năm tù cho hưởng án treo. Các bị cáo Trang Thị Xây, Lâm Pho La, Lữ Thị Thu Trang.
Và Võ Thị Thu Trang đều 2 năm tù cho hưởng án treo về cùng tội danh trên.
Tại phiên tòa, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Trà Vinh vẫn giữ nguyên quan điểm truy tố các bị cáo.
Trong đó bị cáo Diệp Văn Thạnh bị cáo buộc đã ban hành văn bản trái với quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Và thông tư của Bộ Tài nguyên và Môi trường về việc xem xét để hỗ trợ người có công với cách mạng cải thiện nhà ở.